Hôm qua ngày 2 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Đặng Hoàng Nam, sinh năm 1983, trú tại ấp Long Phú 2, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 17 tháng 2 năm 2015, trong lúc ăn liên hoan tất niên của Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Hạ tầng An Giang tổ chức.
Giữa Đặng Hoàng Nam và Nguyễn Chí Cường có nảy sinh mâu thuẫn.
Lúc này nổi máu côn đồ, Nam đến khu vực đóng tàu gần đó lấy một khúc cây dài khoảng 1 mét quay lại bàn nhậu đập vào đầu anh Cường, khiến anh Cường tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Nam đến công an huyện Chợ Mới đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đặng Hoàng Nam 16 năm tù về tội giết người và bồi thường cho gia đình bị hại trên 43 triệu đồng.
Ngoài ra, Nam còn phải có nghĩa vụ cấp dưỡng hàng tháng cho hai con anh Cường bằng 1/2 mức lương tối thiểu cho đến ngày trưởng thành.